Một bệnh nhi 3 tháng tuổi tại Vĩnh Phúc đã có xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Như vậy, Việt Nam ghi nhận virus này đã lây lan cho cả người lớn và trẻ em.
Hiện nay bệnh nhi này đã được chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương và được điều trị.
Theo dõi theo đúng phác đồ của Bệnh viện Nhi Trung ương cùng Bộ Y tế xây dựng.
Hiện cháu bé sức khỏe vẫn ổn định, tiến triển tốt.
Mẹ của bé cũng được trang bị bảo hộ để bảo đảm không bị lây nhiễm từ con mình.
Từ đầu vụ dịch đến nay, Bệnh viện Nhi Trung ương ghi nhận 12 ca bệnh nghi ngờ.
Tất cả đều được cách ly để xét nghiệm và không gây ảnh hưởng đến các bệnh nhân khác.
Ngoài ra, ngay từ khi có dịch, bệnh viện đã lên phương án sẵn sàng phác đồ điều trị.
Cho mọi đối tượng bệnh nhi ở mọi tình huống, bảo đảm việc điều trị hiệu quả nhất.
Với phác đồ điều trị, chúng tôi cập nhật cái phiên bản số 2 của Bộ Y tế.
Và với cái phiên bản này thì chúng tôi cũng tham gia soạn thảo.
Và dựa trên các phiên bản cập nhật của Tổ chức Y tế Thế giới.
Với cái phác đồ thì bao giờ chúng ta cũng phải sử dụng, lựa chọn và xây dựng cái phác đồ.
Có thể trong nhiều tình huống khác nhau, ví dụ như từ cái mức độ nhẹ đến mức độ nặng.
Để có thể đáp ứng được để cho tất cả chúng ta cùng thực hiện theo cái phác đồ đó.
Trong một cái bệnh nhân cụ thể thì chúng ta sẽ áp dụng những cái điểm nào ở trong cái phác đồ đó cho nó phù hợp.
Với việc trẻ mới 3 tháng tuổi đã mắc virus covid mười chín.
Khi chỉ tiếp xúc với nguồn lây thứ phát là bà ngoại, thì nhiều phụ huynh cũng đang rất hoang mang.
Phó giáo sư Trần Minh Điển cũng cho rằng, mặc dù nguy cơ mắc của trẻ nhỏ được cho là thấp hơn người lớn.
Nhưng với tình hình dịch như hiện nay, chúng ta không được chủ quan. Cái nCoV này thì nó cũng tương tự như là cái cấu trúc nó tương tự như là cái dịch SARS 2002 và cái dịch MERS-CoV năm 2012. Thì với cái SARS và MERS-CoV thì cái quần thể trẻ em nhiễm thì cũng rất được mô tả rất là ít ở trên y văn trên thế giới trong những năm qua chứ không nhiều.
Mức độ mắc bệnh cũng như là cái tỷ lệ tử vong thì cũng gần như là không không thấp hơn rất rất nhiều so với của người lớn.
Theo chuyên gia, đối với trẻ nhỏ, cần giữ vệ sinh bàn tay sạch sẽ, vệ sinh các bề mặt, giữ phòng thông thoáng.
Cho trẻ uống đủ nước ấm và tăng cường sức đề kháng.
Cần đeo khẩu trang khi tiếp xúc với trẻ sơ sinh, kể cả khi cho con bú, nếu bản thân có các dấu hiệu nghi ngờ.